Văn hóa của dân tộc Dao Quần Chẹt, xã Nga Hoàng, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ thông qua lễ Tết nhảy của học sinh lớp 9 Vũ Thanh Trúc và Triệu Ánh Nguyệt dân tộc Dao.

Đứng trước những thách thức của cuộc cách mạng 4.0, đó là sự bùng nổ công nghệ thông tin trên mọi lĩnh vực.
Kéo theo đó là sự giao thoa văn hóa giữa các quốc gia, dân tộc.
Vì vậy, để không chỉ nâng cao chất lượng đào tạo tri thức, thì một nhiệm vụ quan trọng của hệ thống các trường dân tộc nội trú.
Đó là giáo dục cho học sinh và lấy học sinh là hạt nhân trong việc giữ gìn, phát triển và truyền bá những nét đẹp văn hóa của các dân tộc Việt.
Điều này đòi hỏi sự chủ động vận dụng và sáng tạo nó trong thực tế của từng người giáo viên ở mỗi ngôi trường dân tộc nội trú.
Trong năm học vừa qua, nhà trường đã có một số biện pháp đổi mới về phương cách thức quản lý, phương pháp dạy học của giáo viên.
Chúng tôi tập trung vào ba nhóm đối tượng. Thứ nhất là cải tiến phương pháp dạy học truyền thống.
Thứ hai là tích hợp nhiều phương pháp dạy học. Và thứ ba là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và các bài giảng điện tử trong quá trình giảng dạy của thầy giáo.
Những năm học đầu tiên thì nhà trường chỉ có 3 lớp học với 77 học sinh.
Hiện nay sau 4 năm đi vào hoạt động, nhà trường đã có tới 18 lớp học, 537 học sinh.
Tăng cả về quy mô, số lượng và chất lượng giáo dục, hai mặt học sinh học lực và đạo đức đều được tăng đều.
Trình độ tin học của giáo viên thì ngày càng có những tiến triển rất rõ rệt.
Bên cạnh cái sự đổi mới về công tác quản lý thì một trong những cái khâu then chốt nhà trường đang áp dụng đó là đổi mới phương pháp dạy học, kỹ thuật dạy học theo cái định hướng phát triển năng lực của học sinh.
Đây là một trong những cái khâu then chốt trong cái nghị quyết 29 về đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục.
Tỉnh Phú Thọ cũng là rất quan tâm đến cái việc đầu tư đội ngũ, cơ sở vật chất, các trang thiết bị đảm bảo đủ số lượng.
Đảm bảo cơ cấu và cũng lựa chọn những cái giáo viên tâm huyết với nghề để quan tâm tới cái đối tượng học sinh là đồng bào con em dân tộc.
Chỉ đạo các trường thực hiện đầy đủ chế độ chính sách cho thầy rồi cho trò trong suốt thời gian vừa qua.
Cho đến điểm này thì với 5 cái trường trên địa bàn tỉnh thì đã có 4 trường đạt chuẩn quốc gia.
Từ khi thông tư 01/2016 của Bộ Giáo dục và Đào tạo có hiệu lực.
Đây không chỉ là động lực mà còn tạo ra cuộc cải cách giáo dục tại hai ngôi trường phổ thông dân tộc nội trú tại huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ và huyện Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lời giải này cũng phần nào cho ta thấy tầm quan trọng của việc nâng cao chất lượng hệ thống trường dân tộc nội trú hiện nay.
Đây không chỉ là yêu cầu cần mà đó còn là yêu cầu đủ để hệ thống trường dân tộc nội trú xứng đáng là những ngôi trường chuyên biệt.
Vừa giúp nâng cao ý thức, trình độ văn hóa cho con em dân tộc thiểu số, vừa có nhiệm vụ đào tạo những công dân hạt nhân tham gia phát triển kinh tế, giữ vững an ninh trật tự tại những vùng xa xôi, khó khăn của Tổ quốc.